Tại đường Láng, xe quá đông khiến khu vực cầu vượt Láng, Láng Hạ ùn ứ khi đèn đỏ, nhiều người leo lên vỉa hè.
Nhiều dịch vụ như cắt tóc, hàng ăn, mang về đều khá đông khách.
Dù thành phố yêu cầu các cửa hàng, siêu thị được phép hoạt động phải thiết lập mã QR, nhưng nhiều nơi khách hàng mua sắm mà không cần quét mã.
Dù vậy, việc kiểm soát người ra vào Hà Nội vẫn rất chặt tại 22 chốt cửa ngõ.
Việc ùn ứ do lượng phương tiện cá nhân vào thành phố tăng cao, các lái xe dừng để xuất trình giấy đi đường.
Giấy xét nghiệm âm tính hoặc khai báo y tế trên nền tảng điện tử của Bộ Công an.
Tin vui, Hà Nội chính thức nới lỏng giãn cách sau 2 tháng.
Sau 2 tháng cách ly xã hội theo chỉ thị 16, thành phố Hà Nội chuyển xuống áp dụng chỉ thị 15 từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Theo chỉ thị do Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành đêm ngày 20 tháng 9, thành phố áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp cao hơn phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 trên địa bàn.
Từ ngày 21 tháng 9, các cơ quan công sở, công ty doanh nghiệp, tập đoàn, trừ cơ quan trung ương, các lực lượng vũ trang, lực lượng chống dịch và cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, bố trí cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động làm việc theo quy tắc 50-50, 50% tại trụ sở và 50% sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Áp dụng chỉ thị 15, thành phố tiếp tục dừng các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Trường hợp thực sự cấp thiết do cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định.
Và chỉ được bố trí tối đa 50 chỗ ngồi trong hội trường, phòng họp, đảm bảo giãn cách tối thiểu 2 mét.
Đám tang tổ chức trong phạm vi gia đình, không quá 20 người, hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Chính quyền yêu cầu không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, dừng hoạt động tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Hà Nội tiếp tục tạm dừng hoạt động giảng dạy trực tiếp tại các cơ sở giáo dục, đào tạo cũng như một số hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Các cơ sở được phép hoạt động gồm siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa, cửa hàng kinh doanh hoa quả trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm trên địa bàn.
Cửa hàng thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hào phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch, cơ sở dịch vụ khám chữa bệnh, ngân hàng kho bạc.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp như công chứng, luật sư, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm.
Chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, cơ sở cai nghiện, cơ sở bảo trợ xã hội, v v.
Trung tâm thương mại, cơ sở kinh doanh may mặc, mỹ phẩm, dịch vụ cắt tóc, gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập, hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến cũng trong diện được phép hoạt động.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội tiếp tục tạm dừng vận tải hành khách đường bộ, đường thủy, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh, xe ôm công nghệ.
Trừ trường hợp phục vụ chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân chuyên gia.
Sở Giao thông Vận tải sẽ hướng dẫn việc đảm bảo vận tải hàng hóa, hoạt động giao nhận, vận chuyển hàng hóa, bưu gửi.
Chính quyền đề nghị người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết, như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, khám chữa bệnh, tiêm chủng và các trường hợp khẩn cấp khác.
Đi công tác, làm việc tại cơ quan, công sở, nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu được phép hoạt động theo công suất thành phố quy định.
Nới lỏng giãn cách, song Hà Nội vẫn duy trì các chốt kiểm soát dịch bệnh tại cửa ngõ và hoạt động tuần tra, kiểm soát trong thành phố.
Người từ các địa phương đang áp dụng chỉ thị 16 đến hoặc về Hà Nội phải được cấp có thẩm quyền xem xét, đồng ý bằng văn bản.
Trường hợp người dân đi vào thành phố vì lý do công vụ, phòng chống dịch, phục vụ sản xuất phải khai báo y tế, tuân thủ biện pháp giám sát cách ly y tế.
Theo dữ liệu trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín, vào trưa ngày 20 tháng 9, Hà Nội đã tiêm được hơn 6,4 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó hơn 5,7 triệu mũi một và gần 700 mũi hai.
Như vậy, với dân số từ 18 tuổi trở lên là khoảng 5,7 triệu người, Hà Nội đã hoàn thành chỉ tiêu phủ vaccine mũi một.
Trong một tuần trở lại đây, số ca.
Mắc mới ở Hà Nội hàng ngày đều dưới 20 ca, thấp hơn nhiều với số ca trung bình ngày trước đó từ 50 đến 70 ca mỗi ngày.
Chính quyền thủ đô áp dụng chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7, sau 45 ngày giãn cách xã hội.
Hôm 6 tháng 9, thành phố chia ba vùng chống dịch, trong đó vùng 1 tiếp tục giãn cách xã hội 10 quận, huyện, vùng 2, 3 các địa bàn còn lại.
Áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp ở mức cao hơn theo từng phân khu trong vùng.
Từ trưa ngày 16 tháng 9, thành phố nới lỏng một số biện pháp.
Phòng dịch khi cho 19 quận huyện chưa ghi nhận ca nhiễm cộng đồng từ ngày sáu tháng 9.
Được phép mở cửa cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập, cơ sở sửa chữa phương tiện giao thông.
Điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Các cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống cũng được hoạt động, song chỉ bán mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 24 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3.928 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó ca ngoài cộng đồng một
Và số ca là các trường hợp đã được cách ly.
Theo quy định của thành phố Hà Nội tại công văn số 2434 UBNZKT ngày 29 tháng 7.
Đối với tất cả các trường hợp di chuyển vào thành phố đều cần mang theo giấy tờ cá nhân.
Giấy xét nghiệm pcr và một số giấy tờ khác tùy vào từng trường hợp cụ thể.
Hiện thành phố chưa ban hành thêm công văn khác thay thế công văn này.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7.
Muốn quay lại Hà Nội và người buôn bán hàng hóa thiết yếu từ các địa phương.
Tỉnh thành khác vào Hà Nội, cần chuẩn bị các giấy tờ gồm căn cước công dân.
Các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán và kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Có giá trị trong vòng 3 ngày.
Đối với người ở tỉnh thành khác vào thành phố làm việc.
Lao động trong các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp được phép hoạt động.
Cần có giấy xác nhận của cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Với các trường hợp khác như người ở tỉnh thành khác đưa đón người đi sân bay Nội Bài để công tác.
Kể cả người đưa đón cần chuẩn bị căn cước công dân hoặc hộ chiếu.
Vé máy bay, kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Đối với việc đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh tại các bệnh viện, phòng khám.
Tại thành phố Hà Nội cần phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện, lịch trình ra vào.
Địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Và kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Các trường hợp ra vào thành phố vì lý do công vụ, phòng chống dịch bệnh, ngoại giao.
Vận chuyển công nhân, chuyên gia phải có các loại giấy tờ chứng minh việc thực hiện nhiệm vụ.
Công vụ đó và giấy đi đường theo mẫu quy định.
Ngoài ra duy trì 22 chốt ra vào thành phố, thực hiện quét mã QR tại các chốt kiểm soát.
Đại tá Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Công an thành phố Hà Nội dự kiến thu hẹp các chốt kiểm soát ra vào thành phố đang thực hiện.
Cụ thể trong giai đoạn tiếp theo, duy trì 55 chốt trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 22 chốt tại quốc lộ ra vào thành phố, 33 chốt tại các đường ngang.
Lối mở giáp danh với các tỉnh lân cận. Trước đó là 23 chốt của các tuyến quốc lộ.
Bốn chốt đường ngang lối mở.
Trong quá trình triển khai các chốt kiểm soát ra vào thành phố từ ngày 24 tháng 7 đến nay.
Công an thành phố Hà Nội đánh giá các chốt kiểm soát cơ bản đã ngăn chặn sự xâm lấn dịch bệnh vào thành phố.
Kiểm soát được phương tiện ra vào.
Vì vậy giai đoạn tiếp theo.
Cần duy trì các chốt kiểm soát để bảo vệ thành quả chống dịch.
Việc đặt chốt trên nguyên tắc kiểm soát cả chiều vào và chiều ra Hà Nội.
Kiểm soát chặt người từ vùng có dịch, vùng nguy cơ vào thành phố.
Trong thời gian tiếp theo, công an thành phố tiếp tục tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Phối hợp chặt chẽ với Sở Thông tin và Truyền thông để triển khai việc quét mã qr.
Tại các chốt kiểm soát, trong kiểm soát người vào thành phố.
Chú trọng khai báo y tế, xét nghiệm và các yếu tố dịch tễ.
Cùng với đó, công an thành phố tiếp tục tổ chức các lực lượng tuần tra, kiểm soát.
Xử lý trường hợp vi phạm, tiếp tục duy trì và nâng cao hiệu quả hoạt động tổ covid mười chín ngoài cộng đồng.
Tiếp tục có phương án bảo vệ, chốt chặt vùng phong tỏa, cách ly.
Tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là ở giai đoạn hiện nay.